Tiếp tục điều tra sai phạm xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Công an quận Hoàng Mai thành phố Hà Nội cho biết vừa tiến hành tạm giữ hình sự 9 đối tượng.
Thuộc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2910D ở phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Những người bị tạm giữ gồm Vũ Mạnh Cường, giám đốc trung tâm, Phạm Trung Hiếu, phó giám đốc trung tâm.
Cùng các đăng kiểm viên Nguyễn Mạnh Hà, Nguyễn Khoa Minh, Nguyễn Hùng Ngọc, Nguyễn Văn Trình.
Nguyễn Tài Thanh Phong, Đặng Lê Quân và Dương Tuấn Dũng.
Quá trình điều tra ban đầu xác định từ khoảng cuối năm 2018 đến khoảng tháng 9 năm 2022.
Các đối tượng đã nhận hối lộ khoảng 5 tỷ đồng.
Thời gian trước và ngay sau Tết Nguyên đán 2023, Vũ Mạnh Cường cùng số cán bộ nhân viên.
Đăng kiểm viên liên quan đã nhiều lần bàn bạc để thống nhất về việc dừng thu số tiền ngoài quy định.
Đồng thời khai nhận ngoài lương ra thì không nhận bất cứ khoản tiền nào khác.
Trong trường hợp bị cơ quan chức năng làm việc.
Tuy nhiên, cơ quan điều tra đã thu thập đầy đủ tài liệu bằng chứng để chứng minh.
Về hành vi phạm tội của các cá nhân liên quan.
Liên quan đến vụ án nam sinh lớp 10 bị đánh tử vong tại nhà văn hóa thôn.
Ở huyện Ninh Giang, Hải Dương vào hồi tháng 7 năm 2022 đã được đưa ra xét xử sơ thẩm.
Vào chiều ngày 28 tháng 2.
Ba bị cáo liên quan gồm Phạm Quốc Cường, Nguyễn Thành Long, Phạm Văn Trang.
Bị tuyên án tổng mức hình phạt lên đến 46 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, Cường là học sinh trường Trung học phổ thông Khúc Thừa Dụ, huyện Ninh Giang.
Có tình cảm nam nữ với một bạn gái học cùng trường.
Do nghi ngờ bạn gái mình có tình cảm với Đặng Văn Huy nên Cường đã rủ Long và Trang.
Đi đánh Đặng Văn Huy.
Đến khoảng 20 h ngày 11 tháng 7 năm 2022, nhóm của Cường đến nhà văn hóa thôn Đồng Hội.
Khi thấy Huy đang hướng dẫn cho thiếu nhi trong thôn sinh hoạt hè tại sân nhà văn hóa.
Thì Long và Trang đi vào gọi Huy ra ngoài rồi đánh Huy.
Sau khi thấy Huy ngã xuống và có người ra căn ngăn.
Nhóm này đã rời khỏi hiện trường.
Nạn nhân sau đó đã được đưa đi cấp cứu nhưng do thương tích quá nặng.
Đã không qua khỏi và tử vong ngay sau đó.
Tại phiên sơ thẩm, hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Quốc Cường 15 6 tháng tù.
Nguyễn Thành Long mười năm năm 6 tháng tù, Phạm Văn Trang mười năm năm tù về tội giết người.
Còn tại Bình Định, Công an tỉnh Bình Định đang khoanh vùng và khám nghiệm hiện trường.
Để tiến hành điều tra vụ nổ súng xảy ra trong nội thành.

hành vi của lái xe khiến dư luận vô cùng bức xúc

tổ công tác yêu cầu tải tuyến đến phòng cảnh sát giao thông
Hành vi của lái xe khiến dư luận vô cùng bức xúc. Tôi xem cái clip này thì tôi thấy là người dân mà tham gia giao thông thì phải chấp hành luật lệ giao thông, mà lại đã vi phạm như thế.
Thì đối với cả những cái vấn đề này thì lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô thì chúng tôi vẫn kiên quyết là xử lý nghiêm những cái trường hợp mà đặc biệt là đối với những cái đối tượng mà có những biểu hiện không bình thường do đã sử dụng rượu bia hay các chất kích thích khác.
Với cái chủ trương là.
Không có vùng cấm và không có trường hợp ngoại lệ.
Cũng trong ngày 26 tháng 2.
Tổ công tác số 4 Cục Cảnh sát giao thông.
Phối hợp với đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tổ chức kiểm tra nồng độ cồn người lưu thông.
Trên đường Võ Thị Sáu.
Trong lúc đang làm nhiệm vụ.
Thiếu tá Lâm Văn Lâm phát hiện một thanh niên điều khiển xe máy.
Không biển số với dấu hiệu nghi vấn.
Nên ra tín hiệu yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Tuy nhiên, thanh niên này không chấp hành hiệu lệnh.
Mà cố tình chạy xe vượt qua thiếu tá Lâm.
Va chạm với đại úy Lê Ngọc Bảo Châu khiến đại úy Châu gãy.
Cái hành vi đấy thì theo luật của mình thì là đương nhiên là vi phạm pháp luật rồi. Kể cả trong trường hợp mà chưa có bia rượu hay là gì thì cũng đã là cái hành vi gọi là đáng bị lên án rồi. Tất cả những hành vi mà chống đối, lăng mạ hay là chống đối người thi hành công vụ thì đã được quy định rất cụ thể trong các văn bản pháp luật, và căn cứ vào những cái dấu hiệu và những cái hành vi thì.
Chúng tôi phối hợp với cả các cơ quan.
Cảnh sát điều tra các cấp.
Là củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm.
Theo quy định.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông.
Trong năm 2022, cả nước đã xảy ra 26 vụ.
Chống người thi hành công vụ.
Làm 10 chiến sĩ cảnh sát giao thông bị thương.
Trong bộ luật hình sự, tội chống người thi hành công vụ.
Với ba mức phạt là.
Cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Tùy theo tính chất và mức độ vi phạm.
Tuy nhiên theo các chuyên gia, so với tính chất nguy hiểm của hành vi này gây ra.
Thì mức hình phạt trên còn nhẹ, chưa đủ sức gian đe.
Trường hợp các cơ quan chức năng thực thi nhiệm vụ.
Các cái người tham gia giao thông.
Phải chấp hành nghiêm quy định pháp luật.
Và không được có hành vi chống đối.
Chức năng.
Đây cũng là một cái thể hiện.
Cái ý thức không chấp hành pháp luật.
Và cái việc này tôi nghĩ là phải được.
Xử lý nghiêm túc về mặt pháp luật.
Ngoài cái xử lý hành chính.
Thì căn cứ tính chất mức độ.
Và hậu quả thì phải xử lý về hình sự.
Chỉ trong thời gian ngắn.
Đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ chống người thi hành công vụ.
Tuy nhiên, những hành vi này đều bị xử lý nghiêm minh.
Đặc biệt, đã có những vụ cơ quan chức năng.
Khởi tố về hành vi giết người.
Như vụ đối tượng lao vào.
Khiến một đồng chí cảnh sát giao thông bị trọng thương.
Xảy ra ở Lào Cai mới đây.
Các hành vi manh động này gây nguy hiểm cho lực lượng làm nhiệm vụ.
Và cả cho người tham gia giao thông.
Thời gian tới, các lực lượng chức năng sẽ tăng cường xử lý nghiêm khắc.
Đối với các hành vi vi phạm.
Đó là giải pháp cấp bách và cần thiết.
Nhằm đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức ghi số đề liên tỉnh.
Quy mô rất lớn.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Tổng số tiền giao dịch đánh bạc của đường dây này.
Lên đến trên 250 tỷ đồng.
Cán bộ chiến sĩ của phòng cảnh sát hình sự.
Và phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk.
Được huy động, chia làm 15 tổ đồng loạt kiểm tra.
Lực lượng đã bắt quả tang.
Tại 13 điểm ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Và hai điểm tại thành phố Đà Nẵng.
Đang tổ chức ghi số đề cho các con bạc.
Ngay sau đó.
Ba người liên quan đã được đưa về trụ sở công an.
Để đấu tranh làm rõ.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Thị Thu Thủy.
Và Lê Thị Hằng cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm.
Lực lượng công an đã thu giữ 200 triệu đồng.
hai mươi điện thoại di động
Cùng các thiết bị điện tử, phơi đề, sổ sách.
Liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Đây là một đường dây hoạt động.
Tổ chức đánh bạc, đánh bạc.
Với quy mô lớn.
Các đối tượng hoạt động trong một thời gian dài.
Phương thức thủ đoạn hoạt động.
Của các đối tượng rất là tinh vi.
Các đối tượng thì sử dụng các thiết bị điện tử.
Đăng nhập vào các mạng xã hội.
Như là Zalo, Viber.
Để chuyển.

Cho các đối tượng đầu trên.
Hoặc là nhận ghi số đề của các đối tượng đầu dưới.
Các đối tượng thì thường xuyên là di chuyển.
Địa điểm hoạt động để tránh sự phát hiện.
Của cơ quan chức năng.
Như là các đối tượng đi tỉnh ngoài.
Nên là quá trình mà theo dõi.
Và triệt phá cái đường dây ghi số đề này.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Bước đầu phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã làm rõ.
Đường dây số đề này hoạt động.
Từ đầu năm 2022 đến nay.
Mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề.
Cho các con bạc trên 600 triệu đồng.
Tổng số tiền đường dây giao dịch.
Từ đầu năm 2022 đến nay.
Là trên 250 tỷ đồng.
Đây là đường dây số đề hoạt động rất tinh vi.
Các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp.
Mà sử dụng qua tin nhắn điện thoại.
Và các mạng xã hội.
Đến cuối ngày.
Sẽ căn cứ vào kết quả xổ số.
Của các đài miền Trung, miền Bắc.
Rồi thắng thua với con bạc.
Tất cả các tin nhắn đều được xóa sạch.
Riêng Hằng cùng một số đồng bọn.
Còn thường xuyên đến thành phố Đà Nẵng.
thuê khách sạn để ở, hoạt động.
Nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Ngoài ra, nhà của các đối tượng.
Được xây dựng theo kiểu chuồng cọp kiên cố.
Nhiều lớp cửa.
Và có gắn hệ thống camera giám sát bên ngoài.
Gây nhiều khó khăn cho lực lượng phá.
Án. Hàng ngày là tôi nhận số.
Của một người vé số.
Và một người là anh Duy.
Và một người là anh Đức.
các đối tượng
Chuyển đi qua cho chị Hằng.
Lê Thị Hằng.
Ở đường Lương Thế Vinh.
Mục đích đó là em ăn like, giữ ăn like.
Rồi sau đó là.
Cuối ngày tính toán xong.
Là chi thu là qua ngày mai em chi thu.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang tạm giữ hình sự 10 đối tượng.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý các đối tượng có liên quan.
theo quy định của pháp luật.